Trong những ngày đầu xuân, nông dân tỉnh Phú Yên đang tổ chức các hoạt động diệt chuột đồng.
Chăm sóc lúa đông xuân vụ 2020. Nguyên nhân chuột sinh sôi nhiều, cắn phá lúa mới gieo xạ.
Là do cuối năm ngoái nhiều vùng không có lũ lớn.
Tại nhiều cánh đồng lúa ở thành phố Tuy Hòa, mặc dù nông dân đã dùng đủ mọi cách để đuổi.
Bắt chuột nhưng vẫn không mang lại hiệu quả cao. Nhiều thửa ruộng bị chuột cắn phá mạnh.
Nông dân phải cấy lại lần ba, phát sinh chi phí lớn.
4 mẫu nhưng mà nó hại hết, đám nào như đám nấy chứ không đám nào không đó.
Mùa nào giờ hiện tại bây giờ là cứ chiêu là mình đem ra 2-3 bịch thuốc.
Nhưng mà cũng đeo hết, ăn ngầu hết, ăn ngầu hết, người ta chết đâu hết.
Đợt đây nó kén hai lần kén rồi mà bây giờ cho nên là làm nó rất hơi vất vả.
Cho nên là phải chịu khó, chứ còn không chịu khó là không cách nào mà mình biện pháp cho nó được cho nó hết.
Theo thống kê sơ bộ, diện tích lúa bị chuột cắn phá làm hư hại đã lên đến hơn 400 hectare.
Chủ yếu ở những cánh đồng lúa gần xóm làng và các kênh mương nội đồng.
Tại nhiều địa phương, các hợp tác xã đã tổ chức ra quân diệt chuột và mua mỗi đuôi chuột giá 700 đồng. Bà con họ bẫy là nếu mà thuê mướn ấy, thì cứ một con chuột mà họ bẫy được thì 7.000. Đấy. Mà một đêm như vậy có những đám ruộng người.
Tính ra lúa giá hiện nay thì mất hết 10 kg lúa rồi. Đấy. Thì có người mà không khéo mà thì cuối dụng là cắt không có lúa. Trước tình hình trên, Chi cục Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên khuyến cáo các hợp tác xã và nông dân tăng cường thăm đồng.
Đồng loạt và thường xuyên triển khai các biện pháp diệt chuột để không ảnh hưởng đến năng suất lúa cuối vụ.